Thưa quý vị, sau gần 2 ngày xét xử sơ thẩm vào sáng nay ngày 4 tháng 8.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên tử hình 4 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Thị Bích Diễm, chú tại tỉnh An Giang, Mai Vinh Hậu, chú tại thành phố Cần.
Thơ, Huỳnh Văn Tùng sinh sống tại Campuchia và Lê Đăng Huy chú tại tp Hồ Chí Minh.
Cùng với tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Đỗ Thanh Thanh là vợ của bị cáo Huy, tù trung thân.
Theo có trạng, sau khi Diễm được Thành yêu cầu vận chuyển 32 bọc ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Giao lại cho vợ chồng Huy và một đối tượng khác tại tp hcm. Diễm rủ Hậu, Tùng cùng tham gia.
Và hứa trả công cho mỗi người là 200 usd và cả hai đồng ý.
Đến sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020, Diễm cùng Hậu Tùng mang theo 32 bọc ma túy trọng lượng.
Trên 33,9 kg về Việt Nam, rồi thuê hai xe Honda để về thành phố Châu Đốc.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, khi Diễm đến khu vực xã Quốc Thái.
Còn Hậu và Tùng đến khu vực xã Đa Phước, huyện An Phú thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Huy và Thanh cũng bị bắt giữ ngay sau đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ trên 821 gram ketamin.
Và 81,09 gram MDMA. Trong quá trình điều tra, Diễm còn khai trước đó đã ba lần vận chuyển thuê ma túy.
Cho Thành từ Campuchia về tp hcm, giao cho Thanh và nhiều người khác.
Diễm được Thành trả công 40 triệu đồng và 500 đô la Mỹ.